Công an huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La cho biết vẫn đang phối hợp với lực lượng chức năng.
Truy bắt nghi phạm vận chuyển ma túy, dùng súng chống trả lực lượng chức năng để tẩu thoát.
Vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 12, trên quốc lộ 6A thuộc địa bàn tỉnh Sơn La.
Khi được ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra, đối tượng Nguyễn Văn Long đã lao xe ô tô 4 chỗ.
vào xe của cảnh sát giao thông rồi cầm theo súng bỏ chạy.
Trong lúc chạy trốn, Long đã dùng súng chống trả các lực lượng chức năng.
Và cướp một xe way alpha màu đỏ đen, nhưng sau đó đã để xe ở lại khu vực đường đi.
Lên phòng giáo dục huyện Thuận Châu và lẩn trốn.
Quá trình kiểm tra, các lực lượng chức năng xác định trên xe của đối tượng có một lượng lớn ma túy.